Tại Hà Nội, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa Gia đình Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai công tác dân số năm 2019 với nhiều nội dung quan trọng.
Năm 2018 là năm đầu tiên thực hiện nghị quyết số 21 NQTVK ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về công tác dân số trong tình hình mới.
Công tác dân số tiếp tục nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Bộ Y tế và chính quyền địa phương trong năm vừa qua.
Tuy nhiên, do còn gặp nhiều khó khăn nên nhiều chỉ tiêu chuyên môn vẫn chưa đạt được như kế hoạch.
Trong năm 2019, ngành dân số đặt mục tiêu duy trì vững chắc mức sinh thay thế, hạn chế tốc độ tăng tỷ số giới tính khi sinh, nâng cao chất lượng dân số và chăm sóc sức khỏe người cao tuổi, góp phần phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Cụ thể, chỉ tiêu dân số trung bình là 95,7 triệu người, tỷ lệ tăng dân số là 1,06%, mức giảm sinh bình quân là 0,1 phần nghìn, tuổi thọ trung bình tính từ lúc sinh là 73,6 tuổi, tỷ số giới tính khi sinh là 114 bé trai trên 100 bé gái.